Báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai cho biết.
Đến 12 giờ trưa ngày hôm nay, ngày 11 tháng 8, mưa lớn cùng với thủy điện Đồng Nai 5 xả lũ.
Đã làm hai người tử vong, ngập gần 3.000 hectare đất nông nghiệp, thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.
Tại xã Nam Cát Tiên, huyện Tân Phú, trưa nay 11 tháng 8, anh Nguyễn Đức Ngọc Tiến, 37 tuổi.
Trong khi đang sửa chữa hệ thống điện do nước lũ làm ngập đã bị điện giật tử vong.
Cũng tại huyện Tân Phú, sau nhiều ngày tìm kiếm, trưa nay lực lượng chức năng đã tìm thấy.
Thi thể ông Phạm Văn Lâm, 58 tuổi, bị nước lũ cuốn trôi khi đang cố chẳng giữ bè nuôi cá trên sông.
Vào ngày 8 tháng 8. Hiện chính quyền các huyện Tân Phú và Định Quán đang hỗ trợ người dân khắc phục.
Hậu quả lũ lụt, thống kê thiệt hại, vận động thăm hỏi người dân bị thiệt hại về người và tài sản.
Tại các xã dọc sông La Ngà gồm Phú Bình, Phú Thanh, Phú Điền, huyện Tân Phú, nhiều lực lượng phối hợp.
Đang hỗ trợ người dân thu hoạch hoa màu và lúa bị ngập. Riêng tại huyện Định Quán, theo thống kê, có hàng.
Chục bè cá và hàng trăm dèo nuôi cá của người dân bị lũ cuốn trôi, làm chết và thoát ra ngoài 5.000 tấn cá nuôi, ước thiệt hại hàng trăm tỷ đồng.